Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đã đến thăm làm việc tại xã Châu Cường, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo xã Châu Cường và huyện Quỳ Hợp, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Đây là chuyến thăm cơ sở nhưng cũng là cơ hội để Trung ương tìm hiểu tình hình cơ sở.
Sau 4 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Các ý kiến từ cơ sở, nhất là những kết quả đạt được, nguyên nhân hạn chế sẽ là những đóng góp rất ý nghĩa.
Đối với quá trình xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng đề nghị xã Châu Cường cần tập trung rà soát.
Nắm bắt các đối tượng nghiện ma túy để vận động cai nghiện một cách ráo riết.
Tiếp tục làm tốt công tác giảm nghèo.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại địa phương, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng quà cho 5 gia đình chính sách.
Và một bộ máy vi tính cho xã Châu Cường.